Điểm này là mọi người thì đã có một cái nhìn tổng quan rồi.
Tuy nhiên là muốn phòng bệnh tốt thì chúng ta phải biết được căn nguyên gây ra cái căn bệnh đó.
Xin hai vị bác sĩ có thể chia sẻ về nguyên nhân hàng đầu dẫn tới viêm đường hô hấp dưới là gì ạ?
Đặc biệt là thời điểm giao mùa khi mà cơ thể dễ bị tổn thương.
Do những thay đổi để thích nghi với môi trường.
Những bệnh thường gặp ở đường hô hấp dưới là những bệnh nào?
Thì chuyên gia có thể khái quát được không ạ?
Vâng. Thì ở viêm đường hô hấp dưới thì như vậy tôi chia sẻ.
Đấy là từ vùng thanh quản trở xuống.
Nó sẽ bao gồm là khí quản, phế quản rồi nhu mô phổi. Thế thì.
Cái viêm đường hô hấp dưới thì sẽ bao gồm là viêm khí quản, viêm phế quản, rồi viêm phổi.
Thì đấy là những cái gọi là những cái tên bệnh.
Thế còn về căn nguyên khi mà nó đến viêm thì.
Cái căn nguyên đấy là có thể là do virus hoặc là do vi khuẩn.
Và có rất nhiều cái trường hợp.
Là phối hợp cả virus và vi khuẩn.
Và trên cùng một người bệnh thì người ta cũng thấy rằng là.
Không phải là chỉ có một loại vi khuẩn.
Hoặc là một loại virus gây bệnh mà có thể là đồng nhiễm.
Nhiều loại vi khuẩn hoặc là nhiều loại virus.
Thì với cái tình trạng là viêm đường hô hấp và đặc biệt là viêm đường hô hấp dưới.
Thì cái căn nguyên là do virus vi khuẩn.
Thế thì ở đây thông thường gặp trên lâm sàng.
Thì bệnh nhân có thể đầu tiên giai đoạn đầu là chỉ nhiễm virus thôi.
Thế sau đấy thì với cái tác động của.
Virus vào gây nên những cái sinh lý bệnh học của đường hô hấp.
Và nó làm điều kiện, tạo điều kiện thuận lợi.
Nó làm phá vỡ cái hàng rào bảo vệ của đường hô hấp.
Và vi khuẩn xâm nhập.
Cho nên là nó sẽ có cái việc mà gọi là đồng nhiễm giữa virus.
Và ở đây thì chúng ta thấy rằng là.
Các bác sĩ khi mà người ta khám bệnh cho người bệnh.
Thì người ta sẽ đánh giá xem là.
Đối với trường hợp này thì nghĩ nhiều đến virus.
Hay là nghĩ nhiều đến vi khuẩn.
Hoặc là cả virus vi khuẩn.
Để chọn lựa cái phác đồ điều trị.
Tối ưu cho người bệnh.
Và một bên cạnh nữa.
Một cái câu hỏi của MC.
Là về là cái việc mà chúng ta.
Tại sao cái thời điểm giao mùa?
Nó lại làm cho tăng cái tỷ lệ.
Mà viêm đường hô hấp.
Và đặc biệt là viêm đường hô hấp dưới.
Thế thì ở với cái thời điểm giao mùa.
Đấy là thời điểm chuyển mùa từ nóng sang lạnh.
Hoặc là trong cùng một ngày.
Thì đã mưa rồi lại nắng.
Thì với cái thời điểm mà thay đổi.
Về yếu tố vật lý như vậy.
Thì nó làm cho cái hệ miễn dịch của cơ thể.
Nó suy yếu đi.
Giống như là cái hàng rào bảo vệ.
Nó suy yếu đi.
Và nó làm cơ hội để cho vi khuẩn và virus xâm nhập.
Và với cái thời điểm giao mùa đấy.
Thì cũng là tạo điều kiện cho cái virus và vi khuẩn nó phát triển.
Và với cái hiện tượng hàng ngày.
Ví dụ chẳng hạn như trời lạnh chẳng hạn.
Thì mình lại hay đóng cửa vào để tránh gió lùa.
Thì với cái việc mà điều hòa thông khí như vậy.
Thì nó cũng làm cho virus rồi vi khuẩn phát triển.
Với cái mùa đông.
Đặc biệt là mùa đông ở Hà Nội, đúng không ạ?
Chúng ta thấy là cái thời tiết mà.
Ít cái thời gian mà nắng.
Thì với cái điều kiện mà nắng.
Thì nó cũng làm cho giảm cái sự sinh sôi.
Của virus và vi khuẩn.
Cho nên là đối với.
Vào cái thời tiết lạnh mùa đông.
Thì cái bệnh lý nhiễm trùng ở đường hô hấp.
Nó lại tăng lên với cái bệnh cấp tính.
Hoặc là những cái đợt cấp của bệnh.
Đường hô hấp.
Thì nó cũng xuất hiện nhiều hơn.
Chính vì lý do như vậy.
Vì nó là cái môi trường cũng.
Điều kiện thuận lợi của chính cơ thể.
Thể.
Rồi thì điều kiện sinh sôi của virus vi khuẩn.
Làm cho tỷ lệ mắc.
Ở cái thời điểm giao mùa.
Rồi mùa lạnh nó tăng lên.
Vâng, đó là nguyên nhân.
Thế còn biểu hiện và triệu chứng dễ.